Liên quan đến vụ việc các phóng viên báo chí bị một số cán bộ thuộc đội cảnh sát hình sự công an huyện Đông Anh hành hung, cản trở khi tác nghiệp.
Ngày 24 tháng 9, Hội Nhà báo Việt Nam đã có công văn gửi đến Công an thành phố Hà Nội, Công an huyện Đông Anh và các cơ quan chức năng có thẩm quyền yêu cầu làm rõ vụ việc này.
Trong văn bản gửi đi, Hội Nhà báo Việt Nam yêu cầu Công an thành phố Hà Nội chỉ đạo các đơn vị có liên quan xem xét vụ việc thấu đáo, đúng sai thế nào phải xử lý nghiêm minh, thông báo trên công luận và trả lời bằng văn bản đến Hội Nhà báo Việt Nam.
Đây là vụ việc nghiêm trọng gây bất bình trong giới báo chí cả nước.
Trước thông tin Công an huyện Đông Anh đã đến xin lỗi phóng viên Quang Thế của báo Tuổi Trẻ Thành phố Hồ Chí Minh, Hội Nhà báo cho rằng dù Công an huyện Đông Anh đã xin lỗi nhưng không thể xuê xoa về vụ việc.
Và quan điểm của hội là luôn bảo vệ quyền tác nghiệp chính đáng của các phóng viên, nhà báo.
Cho đến nay, danh tính của các cán bộ đội cảnh sát hình sự công an huyện Đông Anh có hành vi hành hung, cản trở phóng viên tác nghiệp vẫn chưa được công bố.